Đạo đức cách mạng là gốc rễ, là nền tảng của người cộng sản để họ vững vàng vượt qua khó khăn, thử thách.
Đó chính là cội nguồn sức mạnh của Đảng.
Suốt 89 năm qua, Đảng ta được toàn dân tộc suy tôn thì ngoài trí tuệ, đường lối cương lĩnh.
Ngoài sự lãnh đạo đúng đắn, còn là những tấm gương đạo đức trong sáng của nhiều thế hệ những người cộng sản.
Hôm nay kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930.
Mùng 3 tháng 2 năm 2019, cũng là ngày tròn 50 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh viết tác phẩm.
Nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân, đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 3 tháng 2 năm 1969.
Tác phẩm nêu ra luận điểm lớn và có ý nghĩa cốt lõi về xây dựng đạo đức cách mạng.
Và về xây dựng chỉnh đốn Đảng là phải chống chủ nghĩa cá nhân.
Đến nay sau nửa thế kỷ vẫn vẹn nguyên tính thời sự.
50 năm trước, nhân kỷ niệm 39 năm ngày thành lập Đảng.
Ngày 3 tháng 2 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết bài báo.
Nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân đăng trên báo Nhân dân.
Bài báo đã ngay lập tức trở thành tư tưởng chỉ đạo đối với công tác xây dựng Đảng.
Công tác cán bộ là phương châm hành động, rèn luyện của mỗi cán bộ, đảng viên.

Tham gia hội nghị Paris, tức là hội nghị bốn bên, đây là một cái báo cực kỳ quan trọng. Tạo ra một cái sinh hoạt chính trị rộng lớn để thay đổi.
Để tạo ra bước ngoặt trong công tác cán bộ.
Và đặc biệt là công tác huấn luyện đào tạo cán bộ của Đảng.
Trong cái thời kỳ, ngay trong thời kỳ kháng chiến kiến quốc.
Trong tác phẩm chỉ vẻn vẹn 700 chữ này.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu rõ, cá nhân chủ nghĩa là nghĩ đến lợi ích riêng của mình trước hết.
Họ không lo mình vì mọi người mà chỉ muốn mọi người vì mình.
Đó là một thứ vi trùng rất độc.
Sinh ra các bệnh nguy hiểm như tham lam.
Lười biếng, kiêu ngạo, hiếu danh, thiếu kỷ luật, hẹp hòi.
Là kẻ địch nguy hiểm ở trong con người.
Vì vậy, người cách mạng phải kiên quyết tiêu diệt chủ nghĩa cá nhân. Về chủ nghĩa cá nhân.
Kẻ thù cách mạng nó làm cho cách mạng như vậy là sự nghiệp cách mạng bị bại hoại, không phát triển lên được. Mà cái chủ cá nhân ấy nó làm tê liệt hàng ngũ của Đảng nếu mà chúng ta không chống nó. Cho nên rằng là bên cạnh cái vấn đề mà chống chủ nghĩa cá nhân ấy, thì cái giải pháp tốt nhất mà người nêu ra đấy là phải nâng cao cái đạo đức cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ ra rằng.
Muốn nêu cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân.
Thì trước hết phải coi trọng công tác giáo dục về lý tưởng cách mạng.
Về phẩm chất cách mạng cho mỗi đảng viên.
Đặt lợi ích của Đảng, của cách mạng lên trên hết.
Phải lấy cần kiệm, liêm, chính, trí công vô tư làm lẽ sống.
Đây là nền tảng cốt lõi để xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Trong giai đoạn hiện nay, với sự phát triển đi lên của kinh tế thị trường.
Chủ nghĩa cá nhân mà người đã chỉ ra chính là nguy cơ tiềm ẩn thường trực.
Luôn rình rập tấn công vào đảng, nhất là đối với những đảng viên có chức, có quyền.
Thời gian vừa qua chúng ta đã nhìn thấy rất rõ là một số những cán bộ cấp cao của Đảng và Nhà nước đã bị kỷ luật.
Điều đó cho thấy rằng là cái ranh giới nó rất là nhỏ thôi.
Đó là những đồng chí mà đã từng có những đóng góp, đã từng có những cống hiến.
Nhất định đối với cả sự nghiệp cách mạng.
Nhưng khi mà ở cái cương vị của các đồng chí đó có cái khả năng để mà chi phối những cái nguồn lực.
Thì lại là đánh mất bản thân mình và để cho chủ nghĩa cá nhân chi phối.
Thực tế từ những năm đầu đổi mới đất nước, Đảng ta đã chú ý nhiều hơn đến công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, đặc biệt là tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
lối sống của một bộ phận cán bộ đảng viên.
Hội nghị toàn quốc giữa nhiệm kỳ khóa 7 tháng 1 năm 1994.
Đã lần đầu chỉ ra bốn nguy cơ, trong đó có nguy cơ tệ quan liêu tham nhũng.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 7 đến Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đều nhắc lại nguy cơ này.
Đặc biệt, tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, xuất phát từ sự nhận thức về mức độ nghiêm trọng.
Của tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong một bộ phận cán bộ đảng viên.
Đảng đã nhấn mạnh thêm một nội dung trong công tác xây dựng Đảng là xây dựng Đảng về đạo đức.
Cũng trong nhiệm kỳ khóa 12, Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng lần thứ tư tháng 10 năm 2016.
Đã xác định 27 biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống và tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ để mỗi cán bộ đảng viên nhận thức và phòng chống.
Và mới đây nhất, Hội nghị Trung ương 8 ban hành quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Bên cạnh những nghị quyết, quy định.
Đưa ra, Đảng ta kiên quyết đấu tranh với tiêu cực, tham nhũng.
Đưa ra xét xử những tổ chức cá nhân mắc sai lầm, khuyết điểm nghiêm trọng.

đưa ra xét xử những tổ chức cá nhân mắc sai lầm khuyết điểm nghiêm trọng
đưa ra đảng ta kiên quyết đấu tranh với tiêu cực tham nhũng

đưa ra xét xử những tổ chức cá nhân mắc sai lầm khuyết điểm nghiêm trọng